Bộ Xây dựng vừa ban hành thông tư 21 về quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về nhà trung cư.
có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Theo đó, diện tích sử dụng tối thiểu của căn hộ trung cư sẽ không nhỏ hơn 25 m hai đối với dự án nhà ở thương mại.
Theo thông tư, diện tích sử dụng tối thiểu của căn hộ trung cư sẽ không nhỏ hơn 25 m hai đối với dự án nhà ở thương mại.
Căn hộ phải có tối thiểu một phòng ở và một khu vệ sinh được chiếu sáng tự nhiên.
Nếu có từ hai phòng ở trở lên thì cho phép một phòng không có chiếu sáng tự nhiên.
Diện tích sử dụng của phòng ngủ trong căn hộ trung cư không được nhỏ hơn 9 m hai, thông thoáng và được chiếu sáng tự nhiên.
Tuy nhiên phải bảo đảm tỷ lệ căn hộ trung cư có diện tích nhỏ hơn 45 m hai, không vượt quá 25% tổng số căn hộ trung cư của dự án.